Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Vũ Minh Sang, sinh năm 1994, trú tại xã Đại Thắng, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, trong lúc Sang điều khiển voi đưa khách du lịch đi tham quan tại thác Prenn, khi đi qua đường, Sang gặp anh Bùi Tất Toán đứng cản đường voi đi, nên Sang đã nói anh Toán né một bên để cho voi đi, nhưng Toán không chịu nghe.
Do quá bực tức, Sang đã nhảy xuống và dùng gậy điều khiển voi, một đầu có gắn sắt đánh vào đầu anh Toán. Do bị đánh trúng đầu nên anh Toán té xuống và nằm bất tỉnh. Do vết thương quá nặng nên Toán đã tử vong tại bệnh viện.
Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Vũ Minh Sang 12 năm tù giam và buộc phải bồi thường cho gia đình bị hại 149 triệu đồng.